Tại vùng biển Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu dầu biển kiểm soát TH1128 do Phạm Văn Thiện, trú tại xã Hoàng Thanh, huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện đang vận chuyển gần 90.000 lít dầu đi ô với hóa đơn chứng từ chưa rõ ràng, có nhiều mâu thuẫn về khối lượng, thuyền trưởng không xuất trình được bản gốc đăng ký, đăng kiểm của phương tiện. Hiện tổ công tác đã tạm giữ và đưa phương tiện về cảng Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa để xác minh điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.